Nhân đạo là một trong những nhiệm vụ quan trọng luôn được Đảng, Nhà nước quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo.
Là một trong những nhiệm vụ trong công tác dân vận của Đảng và là sức mạnh to lớn trong nhân dân.
Đoàn kết, gắn bó để cùng nhau vượt qua khó khăn hoạn nạn.
Đó là những chia sẻ của đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương trong buổi lễ phát động tháng nhân đạo năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng nhấn mạnh công tác nhân đạo và hoạt động chữ thập đỏ trong những năm qua.
Đã góp phần không nhỏ trong công tác dân vận của Đảng.
Nhờ đó, hàng triệu lượt người có hoàn cảnh khó khăn vơi đi những nhọc nhằn, vươn lên trong cuộc sống.
Các giá trị nhân đạo ngày càng được lan tỏa và đang trở thành nét đẹp không thể thiếu trong đời sống cộng đồng.
Tháng Nhân đạo năm 2020 với chủ đề chung tay vì sức khỏe cộng đồng.
Và kỷ niệm ngày chữ thập đỏ trăng lưỡi liềm quốc tế.
Chủ đề "Dù bạn là ai, khi bạn cần, chúng tôi có mặt".
Càng thấy ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Trong điều kiện những tháng vừa qua và hiện nay dịch bệnh đang còn diễn ra phức tạp.
Đời sống một bộ phận nhân dân đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tinh thần sẵn sàng với những mục tiêu rất cụ thể của Hội Chữ thập đỏ.
Sẽ góp phần quan trọng cùng với Đảng, Nhà nước, hệ thống chính trị và nhân dân vượt qua khó khăn.
Tiếp tục xây dựng, phát triển đất nước.
Hưởng ứng tháng nhân đạo năm 2020, thông qua Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tính đến thời điểm này, đã có nhiều tổ chức, doanh nghiệp ủng hộ các hoạt động.
Trợ giúp cộng đồng với tổng giá trị hơn 35 tỷ đồng.
Nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa nhằm chăm lo cho người nghèo.
Người có hoàn cảnh khó khăn, kém may mắn, chịu ảnh hưởng của dịch bệnh.
Và hạn hán xâm nhập mặn đã được tổ chức.
Tháng nhân đạo là một cái hoạt động tập trung, là ngày hội của những người làm công tác nhân đạo.
Và cũng là cái điều kiện để chúng ta vận động nguồn lực của xã hội.
Của doanh nghiệp, của nhân dân để trực tiếp triển khai các hoạt động nhân đạo.
Rất ý nghĩa. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng triển khai nhiều các cái hoạt động về vận động hiến máu tình nguyện.
Tháng nhân đạo năm 2020 diễn ra vào đúng dịp toàn Đảng, toàn dân kỷ niệm 130 năm ngày sinh.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh đạo kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Người sáng lập và làm chủ tịch danh dự đầu tiên của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Là thời điểm cả nước đang ra sức thi đua chào mừng ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước, chào mừng Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Các hoạt động nhân đạo đồng thời được tổ chức đã lan tỏa, tạo được sự tin yêu của nhân dân.
Cũng như thể hiện truyền thống nhân ái cao đẹp, đạo lý thương người như thể thương thân.
Lá lành đùm lá rách từ bao đời nay của dân tộc ta.